Kiểm định chất lượng giáo dục đại học đã được triển khai cách đây cả chục năm.
Song cho đến nay mới chỉ có 20 trường được kiểm định chất lượng.
Theo thông tư số 65 năm 2007 của Bộ Giáo dục và Đào tạo và cũng không được công bố chính thức.
Khái niệm về kiểm định chất lượng vẫn còn khá mới mẻ và nhiều trường tỏ ra không mấy mặn mà.
Tuy nhiên, khi Bộ Giáo dục và Đào tạo hạ quyết tâm sắp xếp lại hệ thống giáo dục.
Thì vấn đề kiểm định chất lượng mới thật sự được xem là chuyện sống còn của các trường.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố dự thảo thông tư ban hành quy định bộ tiêu chuẩn kiểm định trường đại học mới.
Để lấy ý kiến rộng rãi nhằm hoàn thiện trước khi ban hành.
Điểm mới của thông tư này là quy định cả về tiêu chuẩn đánh giá chất lượng cơ sở giáo dục.
Và quy trình, chu kỳ kiểm định chất lượng giáo dục.
Bộ tiêu chuẩn đánh giá này được xây dựng dựa trên bộ tiêu chuẩn đánh giá cơ sở giáo dục.
Do mạng lưới các trường đại học ASEAN mới ban hành tháng 7 năm.
2016. Nhưng mà trong năm 2017 này thì trong các đề án tuyển sinh đại học cao đẳng của trường mình.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo yêu cầu là phải công khai những yếu tố cốt lõi nhất, cơ bản nhất.
Nhưng mà từ năm 2018 trở đi thì phải tiếp tục công bố một cách đầy đủ.
Trong đó nhấn mạnh đến một cái yếu tố đó là cái tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp có việc làm ra trường như thế nào.
thì có một cái thời gian để cho các trường chuẩn bị để bắt đầu từ năm hai nghìn mười tám
Và những năm về sau là chúng ta công bố công khai các điều kiện đảm bảo chất lượng này.
Các chuyên gia kiểm định cũng mong muốn tới đây trong bộ tiêu chuẩn kiểm định.
Sẽ có phần đề cập đến trách nhiệm tham gia của các cơ sở sử dụng nhân lực.
Nhằm tăng cường sự gắn kết giữa các nhà tuyển dụng với cơ sở đào tạo.
Họ nhìn từ góc độ của những người sử dụng ấy, thì cái chất lượng của cái trường đó.
Chất lượng đào tạo của cái trường đó có đáp ứng được cái yêu cầu của thị trường lao động hay không.
Khi mà các đoàn đánh giá ngoài họ báo cáo lại cái kết quả.
Thì để họ sẽ là người có cái tiếng nói cuối cùng. Để.
Đưa ra quyết định và đề nghị với giám đốc trung tâm kiểm định chất lượng.
là có cấp cái chứng nhận kiểm định chất lượng hay không
Chính là cái hội đồng với cái thành viên như thế.
Còn đoàn đánh giá ngoài họ đưa một cái báo cáo.
Và sau đấy trên cái báo cáo đó, các thành viên của hội đồng kiểm định.
Và trong đấy có đại diện của những người sử dụng lao động họ.
Có cái rà soát lần cuối và trước khi mà có cái đề nghị để cấp cái chứng nhận kiểm định chất lượng.
Với dự thảo này, Bộ Giáo dục và Đào tạo ra tối hậu thư.
Buộc các trường phải hoàn thành tự đánh giá và đăng ký đánh giá ngoài.
Đến hết ngày 30 tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Đến 31 tháng 12 năm 2017, các trường phải hoàn thành đánh giá ngoài.
Việc thẩm định kết quả đánh giá và công nhận cơ sở giáo dục.
Đạt tiêu chuẩn chất lượng được thực hiện cho đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2015.